Đồn biên phòng Bình Châu vừa triệt phá thành công vụ trộm cắp tài sản trên tàu cá.
Tại khu vực cảng Bến Lội, xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bắt giữ 3 đối tượng, tang vật thu giữ bao gồm một dao nhọn, 6 thỏi chì hình thoi.
Một khoanh chì hình tròn, 4 dây chì được kết thành mảng và có tổng trọng lượng là 70 kg chì.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 29 tháng 10, tổ công tác của đồn biên phòng Bình Châu.
Đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Công Trực sinh năm hai nghìn.
Hai, Phạm Thái Bình, tên thường gọi là Nị, sinh năm 2002, Nguyễn Văn Đợi, tên thường gọi là Lé.
Sinh năm 2001, đều trú tại xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang có hành vi trộm cắp tài sản trên tàu cá mang biển kiểm soát BV 6979 TS của ông Nguyễn Quang Vinh.
Sinh năm 1975, trú tại ấp Bình Tân, xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tịch thu nhiều tang vật. Đồn biên phòng Bình Châu đã.
Tiến hành hoàn chỉnh hồ sơ ban đầu và bàn giao cho cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ việc theo thẩm quyền.